Thời gian vừa qua, truyền hình nhân dân liên tiếp nhận được nhiều phản ánh của người dân thôn Bằng Lãng, xã Thượng Quan, huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn.
Về chất lượng nguồn nước sinh hoạt của họ có dấu hiệu bị ô nhiễm.
Nguyên nhân được xác định là do khối lượng chất thải rất lớn của một doanh nghiệp chế biến khoáng sản đổ ra ngoài môi trường.
Trước những lo lắng của người dân thì phóng viên truyền hình nhân dân đã có mặt tại hiện trường để phản ánh về tình trạng này.
Thay vì dùng nước giếng khoan, đã gần một tháng nay, gần 20 hộ dân thôn Bằng Lãng phải dùng bình nước lọc như thế này để phục vụ sinh hoạt.
Nấu cơm, nước uống đều phải sử dụng nước bình. Cuộc sống của hộ dân hoàn toàn bị đảo lộn.
Nguyên nhân là do người dân lo ngại nguồn nước sinh hoạt đang có dấu hiệu bị ô nhiễm.
Dùng uống thôi, còn nước tắm thì bây giờ không có. Nước tắm tắm ở trong này thì bây giờ ngứa làm là không tắm được ấy.
Nguồn nước mình dùng thì bây giờ bị ô nhiễm nặng, không dùng được.
Xong rồi có một thời gian là uống xuống là say cả người, đau bụng các kiểu, nôn nao, xong rồi ăn không được, ngủ không được.
Sinh sống ngay sát nhà máy luyện trì của công ty cổ phần khoáng sản Nari Hamico.
Ngoài ô nhiễm khói bụi, tiếng ồn, đến nay gần 30 hộ dân.

Không sử dụng được nước dẫn từ bể nước sạch.
Bởi ngay trên đầu nguồn nước là những bãi đổ thải ngổn ngang cùng với những tạp chất tồn dư trong quá trình ngâm ủ quặng.
Vị trí đổ thải đằng sau lưng tôi có khối lượng hàng nghìn mét khối.
Ngoài đất đá thì trong đó có bao gồm cả túi ni lông cũng như là những cái bao bì.
Khi mà tiếp cận đến hiện trường thì mùi rất là khó chịu, nghi ngờ là hóa chất.
Điều này khiến cho rất nhiều những hộ dân sống xung quanh khu vực này lo lắng.
Bởi những cái hóa chất này có thể sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của họ.
Thôn Bằng Láng ấy là chỉ có độc mỗi một nguồn nước này.
Do vậy là chúng tôi rất lo lắng.
Nếu mà có hóa chất độc hại thì sẽ ảnh hưởng đến tương lai lâu dài và hiện tại của nhân dân chúng tôi.
Theo lãnh đạo địa phương, công ty cổ phần khoáng sản Nari Hamico đã dừng hoạt động từ lâu.
Nhưng cách đây vài tháng, công ty trách nhiệm hữu hạn Anh Vũ đã ký hợp đồng với doanh nghiệp này.
Để vận hành lại nhà máy, dẫn đến việc đổ thải làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Sau khi có cái thắc mắc của các hộ, 10 hộ bên này.
Thì công ty đã phối hợp với địa phương tổ chức họp dân và tìm ra phương án, xã cũng cùng với công an huyện.
Các thứ thì cũng ngăn cho dừng, sau đó là lập biên bản để.
ngay sau khi sự việc xảy ra công ty đã tìm ra phương án xã cũng cùng với công an huyện
Khi sự việc xảy ra, các cơ quan chức năng đã đến hiện trường để kiểm tra và yêu cầu doanh nghiệp dọn dẹp sạch sẽ.
Thu gom toàn bộ bao bì nhựa đã đổ để bảo vệ môi trường.
Đến nay doanh nghiệp đã tạm dừng mọi hoạt động ở khu vực đã đổ thải.
Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bắc Kạn đã lấy mẫu đất và nước khu vực này đi phân tích để có hướng xử lý tiếp theo.